Còn tại Lạng Sơn, hai đối tượng nữ tên Đỗ Thị Lệ sinh năm 1984, trú tại Hai Bà Trưng, Hà Nội và Lý Thanh Nga, trú tại Văn Lãng, Lạng Sơn đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ vì hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đỗ Thị Lệ bị bắt quả tang khi đang trên xe taxi biển kiểm soát 12A 07049 trên đường mang ma túy về Hà Nội. Tang vật thu giữ trên người Nga một túi ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy, trọng lượng 1 kg.
Tại cơ quan công an, Lệ khai mua 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá của đối tượng Lý Thanh Nga, mục đích đem về Hà Nội tiêu thụ.
Sau khi củng cố tài liệu và lời khai của đối tượng Lệ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã thi hành.
Lệnh bắt và khám xét khẩn cấp nhà của đối tượng Lý Thanh Nga tại đường Văn Vỉ, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, thu thêm 6 túi ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng, có tổng trọng lượng là 5,8 kg.
Nga khai nhận đó là ma túy tổng hợp dạng đá. Lực lượng công an đang củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng.